Hà Nội có đặt câu hỏi như sau ạ.
Thưa bác sĩ, con tôi 32 tháng.
Rất dễ bị viêm đường hô hấp khi thời tiết thay đổi.
Đặc biệt là khi chuyển mùa.
Xin hỏi là mỗi khi có triệu chứng hắt hơi, sổ mũi, đau họng.
Thì tôi nên làm gì để giảm khó chịu cho cháu?
Liệu có nên cho cháu uống kháng sinh ngay không?
Và tôi phải làm thế nào để phòng tránh cho cháu trong cái thời điểm như vậy?
Xin mời Phó Giáo sư Diệu Thúy ạ.
vâng cái thông tin chị đưa rất là rõ ràng
con trẻ là ba mươi hai tháng tuổi

con chị là ba mươi hai tháng nghĩa là lại trên hai tuổi hai tuổi rưỡi rồi
Và như chị nói là cái bệnh lý nó lại xảy ra.
Nó không liên quan nhiều đến nhiễm trùng.
Mà nó thay đổi thời tiết, lúc chuyển mùa.
Người ta nói rằng thường nó liên quan bệnh lý dị ứng.
Hoặc là những virus nó khởi phát như thế.
Thì thường cái triệu chứng nó rất đơn giản.
Đầu nó chỉ là hắt hơi, sổ mũi, ngứa họng một chút thôi.
Và những trường hợp đấy tuyệt đối không phải dùng kháng sinh cả.
Tuyệt đối không.
Nếu các triệu chứng mà nó tái đi tái lại nhiều lần.
Nó có tính chất định hình.
Nó xảy ra một thời điểm trong ngày.
Nhiều lần mà bác sĩ tai mũi họng họ khám.
Họ nhìn thấy những cái biến đổi niêm mạc mũi.
Họ chẩn đoán là viêm mũi dị ứng chẳng hạn.
Thì mình phải cần có thuốc điều trị dự phòng.
Dự phòng nghĩa là cái gì?
Nghĩa là cái lúc bị bệnh cũng phải điều trị.
Mà lúc không biểu bệnh cũng phải dùng thuốc.
Để dự phòng không tái lại những bệnh dị ứng.
Bởi vì bệnh dị ứng là nó không khỏi hẳn.
Nó cứ âm ỉ như thế.
Ngược lại, nếu những cái viêm mũi thông thường.
Viêm mũi vận mạch, viêm mũi bình thường không do nhiễm trùng ấy.
Thì chúng ta hoàn toàn là rửa mũi hàng ngày.
Súc họng hàng ngày thì đứa trẻ nó cũng tự hồi phục.
Và khi đứa trẻ có bằng chứng của nhiễm trùng.
Thì mới dùng kháng sinh.
Và dùng kháng sinh đấy phải có đơn của bác sĩ.
Chứ không phải là chúng tôi cứ thấy nó sốt một ngày.
Xong chúng tôi dùng kháng sinh.
Thì đấy là hoàn toàn không được phép thôi.
Vâng ạ, như vậy là hy vọng là khán giả.
Huyền Anh ở Hà Nội.
Đã lắng nghe được những lời.
Tư vấn chia sẻ từ phía.
Phó giáo sư Diệu Thúy cho trường hợp này.
Đúng là trong trường hợp này cũng phải công nhận là.
Không nên dùng kháng sinh ngay lập tức đúng không ạ?
Phải có chẩn đoán của bác sĩ.